Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, từ đầu năm đến nay cả nước xảy ra hơn 10.000 vụ tai nạn giao thông, làm gần 5.000 người tử vong.
Trong 9 tháng của năm nay, cả nước xảy ra hơn 10.300 vụ tai nạn giao thông, làm chết hơn 4.800 người và bị thương hơn 7.600 người.
Mặc dù đã giảm trên cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng con số vẫn ở mức cao.
Tính riêng trong tháng 9, cả nước đã xảy ra hơn 1.100 vụ tai nạn giao thông, làm hơn 500 người thiệt mạng và làm bị thương hơn.